Trong khi dịch COVID-19 đang dần được kiểm soát.
Thì những người chăn nuôi tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Lại đang phải tiếp tục đối mặt với dịch tả lợn châu Phi xuất hiện trở lại.
Cơn bão dịch chồng dịch đã khiến người chăn nuôi khó khăn lại càng khó khăn hơn.
Dù đã tiến hành vệ sinh khử khuẩn chuồng trại.
Nhưng vì không có khả năng tài chính nên anh Đặng Văn Thanh không thể tái đàn.
Loay hoay tìm việc làm để trả dần số nợ đã vay chăn nuôi trước đó.
Nhưng trong bối cảnh dịch Covid-19 thì đi đâu, làm gì cũng khó.
Rất là nhiều, không có tiền, không có vốn gì để làm ăn nữa. Thì còn một ít tiền thì lại đi đổi lại tiền Trung Quốc, định sang Trung Quốc làm, cuối cùng không làm được, dịch bệnh Covid rồi là cấm cửa khẩu nó cấm không cho đi nữa. Từ đầu năm đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã khiến
Tại huyện Bảo Yên thiệt hại nặng nề.
Cùng với dịch Covid 19 đã khiến người chăn nuôi càng khó khăn hơn trong việc phát triển kinh tế.
Dù đã được các cấp ngành cũng như chính quyền địa phương tích.
dịch tả lợn châu phi đã khiến sáu trăm ba mươi hộ chăn nuôi tại huyện bảo yên thiệt hại nặng nề

Dịch tả lợn châu Phi và dịch covid 19 đã và đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến các hộ chăn nuôi.
Do đó để hạn chế tối đa thiệt hại, người dân cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Cùng thực hiện tốt các biện pháp phòng chống song song hai đại dịch này.
Từ đó từng bước khống chế dịch, khôi phục và phát triển kinh tế.